Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều tra làm rõ một nhóm gồm 3 đối tượng nửa đêm đã đột nhập vào nhà của người dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Ido Atrơng, 43 tuổi, Y Phú Bả, 14 tuổi và Đào Đăng Anh Dũng, 46 tuổi.
Trú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 25 tháng 12 năm 2021.
Ido và Y Phú đến nhà người quen tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc để ăn nhậu.
Trên đường về đến thôn 7, xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thấy nhà của một hộ dân không đóng cửa cho nên đã đột nhập vào nhà và lấy đi 684 triệu đồng.
Bốn chiếc điện thoại di động.
Sau đó cả hai điều khiển xe máy về nhà của Dũng để cùng nhau chia số tiền và tiêu xài.
Ido là đối tượng có hai tiền án về tội phá hủy công trình an ninh quốc gia và cố ý gây thương tích.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc đang tạm giữ hình sự Y Đô và Y Phú.
Về tội trộm cắp tài sản, tạm giữ Đào Đăng Anh Dũng.
Về tội tiêu thụ tài sản cho người khác phạm tội mà có.
Đồng thời truy thu toàn bộ số tài sản nói trên để trả lại cho bị hại.